Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, lãi suất Việt Nam đồng bình quân liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm đã chạm mức 6,88% trên năm trong phiên giao dịch ngày 7 tháng 9.
Đây là mức cao nhất kể từ tháng 9 năm 2000.
Trước diễn biến lãi suất Việt Nam đồng tăng vọt trên thị trường liên ngân hàng, từ đầu tuần, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục bơm gần 15.000 tỷ đồng.
Qua kênh OMO ngay phiên đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ và có tới 13 thành viên phải mượn vốn tại đây.
Tiếp đó liên tục trong hai phiên mùng 6 và mùng 7 tháng 9.
Nhà điều hành đã cho 14 và 16 thành viên vay thêm gần 15.000 tỷ và 28.720 tỷ đồng.
Như vậy, không chỉ quy mô mà lượng đơn vị tham gia vay nóng ngân hàng nhà nước đang có xu hướng dày lên.
Cho thấy số ngân hàng khát thanh khoản đang ngày càng tăng.
Đồng thời họ phải chịu lãi suất cao hơn trước rất nhiều so với giai đoạn trước.
Với 4,5% một năm cho kỳ hạn 7 ngày và 4,65% cho kỳ hạn 14 ngày, thay vì chỉ 2,5% một năm trước đây.
Theo các chuyên gia tài chính, nguyên nhân khiến lãi suất Việt Nam đồng liên ngân hàng.
Có diễn biến tăng mạnh đến từ nhịp hút dòng mạnh trên 88.000 tỷ của Ngân hàng Nhà nước vào trung tuần tháng 8.
Ngoài ra, hoạt động bán ngoại tệ để bình ổn tỷ giá của ngân hàng nhà nước.
Cũng khiến một lượng lớn Việt Nam đồng bị rút khỏi hệ thống ngân hàng trong những tuần gần đây.
Điều này cũng phần nào lý giải cho diễn biến thanh khoản căng thẳng cục bộ vài ngày gần đây.
Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cà phê Việt Nam năm nay đang có đà tăng trưởng ấn tượng.
Khi mục tiêu đạt kim ngạch xuất khẩu 3 tỷ đô la Mỹ trong năm nay đã sớm đạt được.
Dự kiến ngành cà phê Việt Nam trong năm nay có thể sẽ thiết lập kim ngạch kỷ lục 4 tỷ đô la Mỹ.
Nếu giá xuất khẩu tiếp tục ở mức cao.
Số liệu từ Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cà phê trong tháng 8 của cả nước đạt 112,5 nghìn tấn.
Tương đương đạt 266 triệu USD.
Lũy kế trong 8 tháng đầu năm nay, Việt Nam đã xuất khẩu 1,2 triệu tấn, trị giá 2,8 tỷ USD.
Tăng 15,3% về lượng và 40.
Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam dự báo giá cà phê xuất khẩu trong những tháng cuối năm.
Sẽ tiếp tục đi lên vì nguồn cung trong dân đã cạn, các doanh nghiệp chỉ còn chưa đến 500.000 tấn cho xuất.
trong tháng mười một mười hai tới việt nam mới bước vào vụ thu hoạch cà phê nhiên vụ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
2022-2023, nếu giá cà phê xuất khẩu giữ nguyên ở mức cao thì cả năm.
2022, ngành cà phê vẫn có thể thiết lập được mốc kim ngạch kỷ lục 4 tỷ USD.
Theo dự báo, ngành cà phê năm 2022 sẽ tăng trưởng 30 đến 40%.
ba mươi bốn mươi vì cả thế giới đang thích ứng với covid mười chín
Nhu cầu lớn trong khi nguồn cung giảm, giá xuất khẩu cà phê có thể cán mốc.
2.400 đến 2.600 USD một tấn trong năm 2022 và đà tăng có thể kéo dài sang năm 2023.
Theo báo cáo đào tạo thương mại điện tử năm 2022 của Vecom.
Tới nay đã có 36 trường đào tạo ngành, gần 40 trường đào tạo chuyên ngành và khoảng 60 trường đào tạo học.
Thương mại điện tử. Tuy nhiên, hoạt động này tại các trường đại học còn gặp nhiều trở ngại.
Như giảng viên chuyên ngành, học liệu, chương trình đào tạo, hợp tác giữa các trường.
Gắn đào tạo với thực tiễn đã dẫn đến thực trạng khát nguồn nhân lực tại nhiều doanh nghiệp chuyển đổi số.
Trong khảo sát về thương mại điện tử hàng năm của Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số cho thấy.
Nhu cầu mua sắm trực tuyến đang ngày một tăng cao, tới 74,8% người dùng internet tham gia mua sắm trực tuyến.
Chính điều này đã thúc đẩy các doanh nghiệp tăng cường chuyển đổi số.
Dẫn đến nhu cầu về nhân lực thương mại điện tử tăng mạnh.
Theo đó, 64% doanh nghiệp ưu tiên tuyển dụng nhân sự được đào tạo về công nghệ thông tin và thương mại điện tử.
Tuy nhiên, hiện nay chỉ mới khoảng 30% nguồn nhân lực thương mại điện tử được đào tạo chính quy.
Các trường đào tạo về thương mại điện tử sau năm 2016 và đặc biệt là cái lượng các trường đào tạo về thương mại điện tử.
Đã tăng từ sau 2016 đến nay là tăng lên khoảng độ được khoảng gấp 3 lần.
Tuy nhiên là vẫn không thể đáp ứng được nguồn nhân lực do chỉ tiêu đào tạo của các trường đại học thường bị giới hạn.
Điều này dẫn tới là nguồn nhân lực chính quy về thương mại điện tử vẫn còn thiếu hụt rất lớn.
Hầu hết là doanh nghiệp cũng phải tuyển dụng các cái bạn sinh viên, những cái nguồn nhân lực từ những cái ngành khác.
Ví dụ như là kinh tế, thương mại, marketing hoặc là logistics để mà có thể làm việc tại công ty.
Các bạn sẽ cần một cái khoảng thời gian và tùy theo cái chức vụ hoặc là cái vị trí của các bạn.
Thì các bạn sinh viên cần phải có một cái khoảng thời gian.
Nó khoảng là từ 2 tới 3 tháng để có thể mà được đào tạo sâu hơn nữa.
Và cái cách vận hành cũng như là cái tính chất của công việc tại doanh nghiệp.
Để mà các bạn có thể làm việc được một cách tốt nhất.
Như vậy, có tới 70% nhân sự thương mại điện tử tại những đơn vị này.
Được tuyển dụng từ những chuyên ngành đào tạo khác như thương mại, công nghệ thông tin, vân vân.
Điều này cũng đồng nghĩa dư địa cho các cơ sở đào tạo nhân lực thương mại điện tử là rất lớn.
Tuy nhiên, việc đào tạo thương mại điện tử hiện.
Còn nhiều khó khăn, trong đó có thể kể đến sự thiếu hụt của lực lượng giảng viên.
Tại các trường đại học, đặc biệt là các trường mới mở ngành đào tạo về thương mại điện tử.
Bởi vì chúng ta quá mới cho nên những giảng viên, số lượng những cái giảng viên.
Thực sự được đào tạo chính quy trong ngành này hoặc là học ở nước ngoài về.
Thì tôi nghĩ là nó vẫn chưa có nhiều.
Do đó cũng không phải trường nào cũng mạnh dạn để mở ra những cái ngành về thương mại điện tử.
Để thực sự đào tạo theo hướng ứng dụng cho các em.
Thì ở đây nó cũng thiếu những cái cơ sở đào tạo đại học chính quy.
Cho ngành thương mại điện tử.
Nó tạo ra một cái bất cập hiện nay trong cái việc cung và cầu.
Thị trường lao động của ngành thương mại điện tử.
Đây cũng là lý do mà Hiệp hội Thương mại điện tử đã thiết lập cái mạng lưới các trường đào tạo.
Thương mại điện tử với mục đích là có thể gắn kết các trường lại với nhau.
Để có thể trao đổi giáo viên, trao đổi chương trình đào tạo.
Trao đổi về giáo trình và trao đổi về các kỹ năng đào tạo.
Điều này sẽ giúp củng cố nhanh khả năng đào tạo nguồn nhân lực của các trường đại học.
Ngoài ra, một khó khăn khác là về vấn đề hợp tác giữa doanh nghiệp và cơ sở đào tạo.
Dù đã có nhưng còn chưa sâu.
Các doanh nghiệp dù đã tham gia vào công việc giảng dạy nhưng chưa có sự hợp tác lâu dài.
Đi sâu vào sự phát triển học liệu về thương mại điện tử tại các trường đại học.
trong kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử giai đoạn năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Phát triển nguồn nhân lực là một trong năm.
Nhóm chỉ tiêu đo lường mức độ phát triển của thương mại điện tử giai đoạn.
Trong đó đặt ra hai mục tiêu gồm 50% cơ sở giáo dục đại học và nghề nghiệp phát triển đào tạo thương mại điện tử.
Có 1 triệu lượt doanh nghiệp, hộ kinh doanh, cán bộ quản lý nhà nước, sinh viên, v.v.
Được đào tạo kỹ năng ứng dụng thương mại điện tử.
Mặc dù vậy, đây mới chỉ là các mục tiêu về số lượng, nhưng đào tạo còn cần chú trọng về chất lượng.
Thưa quý vị và các bạn, từ khi mạng xã hội Zalo triển khai 3 gói thuê bao và cắt giảm một số tính năng của bản miễn phí.
Thì nhiều đối tượng đã chuyển hướng dùng Telegram để kêu gọi, dụ dỗ lừa đảo người dân.
Mặc dù cơ quan chức năng đã cảnh báo, song nhiều người vẫn sập bẫy các nhà đầu tư ảo với lời hứa hẹn lợi nhuận đầy hấp dẫn chỉ vì muốn làm giàu nhanh.
Từ đầu năm 2021, Nguyễn Hữu Đạt tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân World Broker.
Và nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư thông qua huy động vốn.
Hàng nghìn sim điện thoại để tạo các nick ảo trên nền tảng Telegram. Sau khi tham gia vào các hội nhóm đầu tư tài chính hoặc cờ bạc trên mạng, các đối tượng tìm kiếm thông tin khách hàng, gửi về cho Nguyễn Tam Lợi, 28 tuổi, quê Gia Lai cùng đồng bọn để tiếp cận rủ rê lôi kéo khách hàng tham gia đầu tư. Có.

nhiều người đã tìm kiếm thông tin khách hàng gửi về cho nguyễn tam lợi hai mươi tám tuổi quê gia lai cùng đồng bọn để tiếp cận rủ dây lôi khách hàng tham gia đầu tư

Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.